Điều này đánh dấu một bước ngoặt trong quản lý chính sách an sinh xã hội, phản ánh nỗ lực của chính phủ trong việc cải cách và tối ưu hóa hệ thống bảo hiểm xã hội.
Điều chỉnh trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Theo Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, các khoản trợ cấp bảo hiểm xã hội được tính dựa trên mức lương cơ sở.
Ví dụ như trợ cấp một lần khi sinh con, trợ cấp dưỡng sức sau sinh, dưỡng sức sau ốm, trợ cấp mai táng, trợ cấp tuất hàng tháng.
Khi thực hiện cải cách tiền lương dẫn đến không còn hệ số lương và mức lương cơ sở, theo đó các khoản trợ cấp bảo hiểm xã hội nêu trên cũng sẽ thay đổi.
Căn cứ theo nghị quyết số 104/2024, các khoản trợ cấp này từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 sẽ được tăng.
Hiện chính phủ đang đề xuất các khoản trợ cấp gắn với lương cơ sở bằng với mức cao nhất hiện nay và quy định bằng số tiền cụ thể.
Theo đó, dự kiến trợ cấp dưỡng sức sau sinh, ốm đau là 540.000 đồng một ngày.
Trợ cấp một lần khi sinh con là 3,6 triệu đồng một con.
Những thay đổi này được thực hiện trong bối cảnh cải cách tiền lương khi mà hệ số lương và mức lương cơ sở không còn là cơ sở tính các khoản trợ cấp.
Thay vào đó, chính phủ sẽ đề xuất quy định các khoản trợ cấp gắn với lương cơ sở bằng số tiền cụ thể nhằm đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Thay đổi hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội.
Hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội năm 2024 thực hiện theo thông tư số 01.
ảnh hưởng đến những nguyên liệu của các khoản trợ cấp
Những người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc và tự nguyện.
Sự thay đổi của hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội từ năm 2023 sang năm 2024 dù chưa được công bố cụ thể.
Nhưng nếu tăng lên sẽ dẫn đến sự tăng tương ứng trong các chế độ như bảo hiểm xã hội một lần, lương hưu hàng tháng, trợ cấp nghỉ hưu một lần và trợ cấp tuất một lần.
Điều này không chỉ góp phần nâng cao quyền lợi cho người lao động.
Mà còn phản ánh sự linh hoạt và tính nhạy bén của chính sách đối với những biến động kinh tế.
Thay đổi mức đóng bảo hiểm y tế.
Theo quy định, mức đóng bảo hiểm y tế cho hộ gia đình được cập nhật.
Người đầu tiên trong hộ sẽ đóng 4,5% mức lương cơ sở.
Trong khi các thành viên tiếp theo có mức đóng giảm dần.
Người thứ hai đóng 70%, người thứ ba đóng 60% và người thứ tư đóng 50% so với mức đóng của người đầu tiên.
Kể từ người thứ năm trở đi, mức đóng giảm xuống còn 40%.
Đối với học sinh, sinh viên, mức đóng hàng tháng là 4,5% mức lương cơ sở.
Với sự hỗ trợ 30% từ ngân sách nhà nước và 70% còn lại.
Do cá nhân tự đóng.
Tuy nhiên, từ mùng 1 tháng 7 năm 2024, hệ thống tiền lương sẽ được cải cách.
Bỏ mức lương cơ sở hiện hành.
Điều này có thể dẫn đến việc phải xem xét lại và đưa ra hướng dẫn mới.
Về mức đóng và hưởng bảo hiểm y tế cho các đối tượng.
Như hộ gia đình và học sinh sinh viên.
Phản ánh sự linh hoạt và thích ứng của chính sách với thực tế kinh tế xã hội.
Thay đổi chi phí khám chữa bệnh một lần được chi trả 100%.
Điểm nổi bật trong các điều chỉnh là việc bãi bỏ mức lương.
Cơ sở làm tham chiếu cho chi phí khám chữa bệnh.
Trước đây, chi phí khám chữa bệnh dưới 15% mức lương cơ sở.
Khoảng dưới 270.000 đồng sẽ được bảo hiểm y tế chi trả 100%.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, quy định này sẽ không còn hiệu lực.
Sự thay đổi này mở ra một hướng đi mới.
Nơi mà các quy định về chi phí y tế được điều chỉnh.
Để phù hợp hơn với tình hình kinh tế xã hội hiện tại.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến cách thức người dân tiếp cận các dịch vụ y tế.
Mà còn phản ánh một sự thay đổi lớn trong chính sách an sinh xã hội.
Sự thay đổi này dự kiến sẽ mang lại những lợi ích nhất định cho người dân.
Dự kiến trong tháng 5 năm 2024 tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ cùng với Bộ Công an.
Triển khai thí điểm chi trả các chế độ bảo hiểm tại 5 tỉnh, thành phố gồm.
Nam Định, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Sóc Trăng trước khi nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Dự kiến trong tháng 5 năm 2024 tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ cùng.
Với Bộ Công an triển khai thí điểm chi trả các chế độ bảo hiểm tại 5 tỉnh thành phố gồm.
Nam Định, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh và Sóc Trăng trước khi nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Đây là thông tin được Bảo hiểm xã hội Việt Nam cập nhật về kết quả triển khai đề án 06.
Trong đó liên quan đến việc chi trả các chế độ bảo hiểm không dùng tiền mặt.
Tính đến nay có khoảng 64% số người hưởng nhận các chế độ bảo hiểm xã hội, trợ cấp thất nghiệp.
Qua tài khoản cá nhân tại khu vực đô thị.
Trước đó, ngày 22 tháng 3 năm 2024, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Bộ Công an.
Đã thống nhất ban hành quy trình phối hợp triển khai, thực hiện phát triển thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thông qua đó nhằm vận động, tuyên truyền người dân nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Qua phương thức thanh toán không dùng tiền mặt, kết hợp xác minh, làm sạch dữ liệu người hưởng.
Dự kiến trong tháng 5 tới sẽ triển khai thí điểm tại 5 tỉnh thành phố là Thành phố Hồ Chí Minh.
Nam Định, Điện Biên, Đà Nẵng, Sóc Trăng trước khi nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội qua tài khoản ATM là chính sách của nhà nước.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho người dân tiếp cận các dịch vụ an sinh xã hội.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, hiện nay đơn vị này đang phối hợp với Bưu điện Việt Nam.
Triển khai thực hiện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng thông qua hai hình thức.
Là qua tài khoản ngân hàng và nhận tiền mặt tại các điểm chi trả.
Tuy nhiên, để đảm bảo người hưởng lương hưu và các chế độ bảo hiểm xã hội nhanh nhất và an toàn nhất.
Cơ quan bảo hiểm xã hội khuyến khích người thụ hưởng đăng ký nhận chế độ qua tài khoản thẻ ATM.
Tất cả những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.